Nhằm nâng đỡ những em học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn thực hiện ước mơ đến trường.
Trong những năm qua, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh đã có nhiều chương trình tiếp sức.
Hỗ trợ hiệu quả, đặc biệt là mô hình nâng bước em đến trường.
Đây không chỉ là sự đồng hành về vật chất mà còn là sự chia sẻ về tinh thần.
Để các em vượt lên hoàn cảnh, tiếp bước con đường học tập.
Gia đình em Lê Văn Quyến ở xã Thạch Bằng, huyện Lộc Hà có hoàn cảnh rất khó khăn.
Bố bị gãy cột sống, mắt mờ, không có khả năng lao động.
Mẹ Quyến làm nghề bốc vác, phụ hồ nhưng không đủ tiền nuôi ba anh em ăn học.
Từ năm 2017 đến nay, Quyến được đồn biên phòng Cửa Sót giúp đỡ.
Nhận đỡ đầu theo chương trình Nâng bước em tới trường.
Mỗi tháng em được hỗ trợ 500.000 đồng đến khi em học hết trung học phổ thông.
Chất để cháu đủ điều kiện để học tập nên là cháu rất vui. Cháu muốn lớn lên thì mình sẽ thi vào được đại học quân sự để trở thành một công dân có ích cho đất nước.
Gia đình chúng tôi là rất chi là khó khăn.
Bố mẹ thì đều là tàn tật cả.
Các chú bộ đội biên phòng đã giúp đỡ cháu và chúng tôi sẽ luôn luôn là nhắc nhở và động viên cháu.
Để cháu có một sự tự giác và vươn lên trong hoàn cảnh để cháu học hành đạt thành tích tốt.
Để rồi sau không phụ lòng của tình cảm của các chú bộ đội biên phòng.
Chương trình Nâng bước em tới trường được Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Triển khai xây dựng mô hình điểm từ đầu năm hai nghìn mười chín.
Đến nay, Hà Tĩnh đã có 61 em học sinh trên địa bàn tỉnh được hỗ trợ từ chương trình Nâng bước em tới trường.
Mức hỗ trợ hàng tháng được trích từ tiền lương, tiền tăng gia sản xuất của cán bộ chiến sĩ các đơn vị biên phòng.
Điều kiện đời sống của đồng bào nơi biên giới hết sức khó khăn.
Nhiều cháu học sinh không có điều kiện để đến trường.
Chính như vậy, Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đã triển khai cái mô hình nâng bước em đến trường.
Và giao cho các đơn vị đỡ đầu các cháu.
Chính sự yêu thương, nâng đỡ những em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn của cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Đã mở rộng con đường đến trường cho các em và là chỗ dựa tinh thần vững chắc để các em vượt lên hoàn cảnh, học tập.
rèn luyện trở thành những con ngoan trò giỏi.